Lễ khai mạc hội chợ K Expo 2018 và Hội nghị thượng đỉnh thương mại và đầu tư Trung Quốc ASEAN hai nghìn.
Đã diễn ra vào sáng nay tại thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự khai mạc và phát biểu tại buổi lễ.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Hàn Chánh và lãnh đạo nhà nước, chính phủ, các bộ.
Ngành liên quan của các nước Trung Quốc và ASEAN, lãnh đạo các tổ chức khu vực và kinh tế thế giới.
Hội chợ K Expo và hội nghị K Biz lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Được tổ chức đúng vào năm đổi mới sáng tạo ASEAN Trung Quốc và dịp kỷ niệm 15 năm quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Trung Quốc.
Là một trong ba lãnh đạo ASEAN phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Trải qua 14 kỳ hoạt động, K Expo, Kbis đã trở thành cơ chế quan trọng thúc đẩy giao lưu hữu nghị.
Xúc tiến thương mại và hợp tác đa lĩnh vực giữa ASEAN và Trung Quốc.
K Expo luôn là một trong các hội chợ hàng đầu của Trung Quốc, có vai trò ngày càng nổi bật.
Và đã trở thành điểm đến không chỉ doanh nghiệp Trung Quốc, các nước ASEAN mà cả đối tác ngoài khu vực.
Trong bối cảnh nền kinh tế thế giới có nhiều biến động, thách thức và rủi ro gia tăng.
Hợp tác giữa ASEAN và Trung Quốc tiếp tục phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực.
Không chỉ mang lại lợi ích cho hai bên mà còn là điểm sáng, động lực tích cực.
Đóng góp cho tăng trưởng kinh tế, thương mại và đầu tư toàn cầu.
Liên tục trong 14 kỳ hội chợ vừa qua, Việt Nam luôn tích cực tham gia với số lượng, quy mô gian hàng ngày càng lớn.
Năm nay, Việt Nam tiếp tục tham gia hội chợ với 250 gian hàng trưng bày sản phẩm và dịch vụ, diện tích trên 5.000 m2.
Quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Điều này thể hiện niềm tin của các doanh nghiệp Việt Nam vào tiềm năng, cơ hội.
Và triển vọng quan hệ hợp tác kinh tế thương mại ASEAN Trung Quốc.
Phó Thủ tướng nêu rõ, hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Trung Quốc ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Trung Quốc tiếp tục là đối tác thương mại du lịch hàng đầu của Việt Nam.
Và Việt Nam cũng là đối tác thương mại, du lịch lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Đối tác thương mại lớn thứ 8 của Trung Quốc trên thế giới.
Việt Nam luôn coi trọng và đóng góp tích cực cho hợp tác ASEAN Trung Quốc.
Chính phủ Việt Nam luôn khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi.
Để các doanh nghiệp ASEAN và Trung Quốc đầu tư, hợp tác kinh doanh, ổn định lâu dài tại Việt Nam.
Trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp.
Chính phủ Việt Nam luôn khuyến khích, ủng hộ việc nghiên cứu, trao đổi.
Để đẩy mạnh hơn nữa hợp tác về khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo giữa ASEAN và Trung Quốc.
Với quy mô rộng lớn hơn và mức độ sâu sắc hơn.
Phù hợp với lợi ích chung của các bên.
Việt Nam sẵn sàng cùng các nước ASEAN và Trung Quốc.
Đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định.
Hợp tác phát triển và thịnh vượng chung của khu vực.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ tin tưởng K-Expo và K-Biz lần thứ 15 sẽ là sự kiện nổi bật.
Đánh dấu bước phát triển của 15 năm quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Trung Quốc.